Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành lệnh khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Ngô Huỳnh Lý, Phó Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa.
Và ông Nguyễn Kinh Tuất, nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng xã Phước Tân về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ và kết quả điều tra năm 2021, với vai trò là nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng Sơn Hội.
Ông Nguyễn Canh Tuất đã không tham mưu và tổ chức tuần tra kiểm soát bảo vệ rừng tại tiểu khu 162 để một số đối tượng vào khai thác lấn chiếm đất rừng.
Trong khi đó, với vai trò là Phó Giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Sơn Hòa, ông Ngô Huỳnh Lý đã buông lỏng trong công tác quản lý, điều hành.
Dẫn đến 18 vị trí rừng tự nhiên với tổng diện tích hơn 46.000 m2 thuộc các khoảnh 4, 6, 7, 8, tiểu khu 162 xã Sơn Hội bị hủy hoại, ước tính thiệt hại hơn 187 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh vừa có quyết định thi hành kỷ luật đối với Phạm Văn Thường, công chức địa chính xây dựng xã Thanh Lân bằng hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ lãnh đạo huyện ủy Cô Tô, đối tượng Phạm Văn Thường trong quá trình là công chức địa chính thì đã có hành vi lợi dụng tín nhiệm nhận tiền của người dân và hứa là sẽ lo lót giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho họ.
Nhưng không thành, sau đó người dân đã có đơn trình báo sự việc.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ đã thu thập được vào ngày 9 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cô Tô đã ra quyết định khởi tố vụ án, quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Phạm Văn Thường về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Tiếp tục với diễn biến.

cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện cô tô đã ra quyết định khởi tự công cộng